Hố đen là gì? Chúng ta không biết về nó, không biết bên trong nó có gì và điều gì khiến cho nó trở nên đặc biệt hấp dẫn đến vậy.
Nó dường như phá vỡ mọi định luật vật lý mà chúng ta đã biết. Những điều chưa biết này luôn thôi thúc chúng ta tìm hiểu và nghiên cứu nhiều hơn.
Nhà khoa học Albert Einstein từng không tin hố đen thực sự tồn tại.
Những vật thể siêu nặng này nuốt chửng mọi thứ tới gần chúng và không gì có thể thoát ra.
Bao gồm cả ánh sáng.
Tháng 1 năm 1965, 10 năm sau khi Einstein qua đời.
Roger Penrose chỉ ra hố đen thực sự có thể hình thành và mô tả chi tiết về chúng.
Ở trung tâm, hố đen chứa những điều kỳ dị mà tại đó mọi quy luật tự nhiên đã biết đều không thể áp dụng.
Nghiên cứu đột phá của ông vẫn được coi là một trong những đóng góp quan trọng nhất vào thuyết tương đối tổng quát của Einstein.
Trong khi đó, nhà khoa học Reinhard Genzel và Andrea Ghez tập trung nghiên cứu một khu vực gọi là Sagittarius A.
Ở trung tâm giải ngân hà.
Họ lập bản đồ quỹ đạo của những ngôi sao sáng nhất ở gần trung tâm giải ngân hà nhất.
Và nhận thấy có một vật thể vô hình cực nặng đang hút các ngôi sao, khiến chúng quay với tốc độ siêu nhanh.
Khu vực không lớn hơn hệ mặt trời này có khối lượng gấp khoảng 4 triệu lần ngôi sao của chúng ta.
Mở rộng giới hạn của công nghệ, họ cải tiến các kỹ thuật mới để bù đắp những biến dạng do bầu khí quyển trái đất gây ra.
Chế tạo các công cụ độc đáo và cam kết nghiên cứu lâu dài.
Phát hiện của các nhà khoa học năm nay đặt nền móng cho việc nghiên cứu về những vật thể đặc và siêu nặng.
Vẫn còn nhiều câu hỏi cần giải đáp và thúc đẩy nghiên cứu trong tương lai.
Đó không chỉ là câu hỏi về cấu trúc bên trong của chúng.
Mà cả về cách kiểm tra thuyết tương đối trong những điều kiện cực hạn ở sát hố đen.
Ba nhà khoa học sẽ cùng chia sẻ giải thưởng 10 triệu coron Thụy Điển, khoảng 1.